Song song với công tác di dân, chính quyền tỉnh Cà Mau đang khẩn trương thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm ứng phó với tình trạng sạt lở nghiêm trọng ven biển, góp phần bảo vệ tính mạng tài sản của cư dân ven biển tại địa phương.
Sau đây xin mời quý vị sẽ cùng đến với phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Tân Hải, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Khoảng 5 năm về trước, cửa biển Cái Sám, xã Tân Hải, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau bị sóng biển gây sạt lở nghiêm trọng.
Khiến gia đình ông Nguyễn Việt Lào và hàng chục hộ dân sinh sống ven biển Cái Cám phải di rời nhà cửa.
Hiện nay ven biển Cái Cám đâu đâu cũng thấy bãi bồi, cây rừng tái sinh dày đặc.
Cũng nhờ thế mà ông Lào và cư dân trong vùng không còn sợ sóng dữ, triều cường dâng cao gây hại như trước đây.
Có tới ba mặt giáp với biển, tổng chiều dài bờ biển là hơn 250 km.
Nên Cà Mau là tỉnh chịu nhiều tác động nặng nề nên Cà Mau là tỉnh chịu nhiều tác động nặng nề từ biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Trong đó rõ nhất là tình trạng sóng dữ gây sạt lở ven biển.
Qua nhiều lần khảo sát, cơ quan chức năng ước tính có khoảng 80% đường bờ biển tại Cà Mau đã bị sạt lở.
Bình quân mỗi năm khoảng 15 m đến 50 m.
Và diện tích rừng phòng hộ cũng bị mất.
Theo khoảng từ 300 hectare mỗi năm. Với bằng cái nhiều cái nguồn vốn trung ương rồi địa phương thì tỉnh cũng đã triển khai thực hiện trên 510 tỷ đồng để bảo vệ, và chúng tôi cũng đã thực hiện được là 17,2 km kè để bảo vệ những cái điểm xung yếu.
Ven cái đê biển Tây cũng như là mũi Cà Mau. Và diện tích rừng phòng hộ cũng bị mất theo khoảng hơn 300 hectare mỗi năm.
Không để tình trạng sạt lở phương hại đến đời sống sản xuất của người dân.
Trong nhiều năm qua, chính quyền tỉnh Cà Mau đã nỗ lực tìm tòi nghiên cứu.
Để áp dụng nhiều giải pháp công trình kết hợp với trồng rừng để ứng phó với sạt lở.
Nhờ đó đến nay, hàng trăm nghìn hectare đất sản xuất vùng ngọt hóa Cà Mau.
Được bảo vệ an toàn, đặc biệt là rún cá đồng và hệ sinh thái ở miệt rừng tràm.
U Minh Hạ.